Một tuần sau khi Thái Lan loại bỏ cần sa khỏi danh sách các chất ma túy có hiệu lực từ ngày 9 tháng 6.
Trước những quan ngại của người dân trong nước.
Chính phủ Thái Lan vừa ban hành quy định mới hạn chế quyền tiếp cận và sử dụng cần sa.
Quy định mới chỉ định cây cần sa và cây gai dầu, hai loại cây thuộc họ cần sa là thực vật được kiểm soát.
Những người dưới 20 tuổi sẽ không được phép sử dụng và sở hữu loại cây này.
Trừ khi được bác sĩ cho phép, phụ nữ đang mang thai và sau khi sinh cũng bị cấm sử dụng.
Ngoài ra, cần sa sẽ bị cấm sử dụng ở những nơi công cộng.
Chính phủ Thái Lan cũng sẽ tăng cường kiểm soát cần sa trong thực phẩm.
Những động thái trên được đưa ra sau khi dư luận.
Người dân nước này rất quan ngại về hệ lụy đối với thanh thiếu niên.
Khi nhóm tuổi này có thể dễ dàng tiếp cận và sử dụng cần sa.
Trong tuần qua, một số địa phương tại Thái Lan đã ghi nhận các ca cấp cứu.
Bao gồm cả học sinh 16, 17 tuổi và một ca tử vong do sử dụng cần sa quá liều.